Ở tỉnh Quảng Trị và Quảng Bình. Trận lốc xoáy diễn ra vào khoảng 1 giờ chiều ngày hôm nay khi di chuyển qua địa bàn hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã làm tốc mái gần 20 nhà dân, trên 3.000 cây cao su tiểu điền và hàng chục hectare cây nông nghiệp.
Hiện nước ở các con sông của tỉnh Quảng Trị đang dâng cao, có khả năng xảy ra lũ lớn.
Vì vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương chủ động nắm bắt tình hình, có phương án di rời dân.
Trong khi đó tại Quảng Bình vào rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra hai trận lốc xoáy gây thiệt hại lớn đối với người dân ở hai địa phương là thị trấn Nông Trường Việt Trung.
Huyện Bố Trạch và xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh.
Theo thống kê ban đầu, 63 ngôi nhà tốc mái, nhiều diện tích cây cao su, cây ăn quả và hoa màu đã bị hư hại.
Bão số 3 đã suy yếu thành vùng áp thấp, hiện vẫn còn gây mưa ở một số khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù không nằm trong khu vực tâm bão đi qua, song nhiều nơi trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là khu vực ven biển nằm trong tình trạng mưa lớn sạt lở.
Nằm ở khu vực sung yếu, mưa lớn kèm theo gió bão đã làm hàng trăm mét bờ biển cửa đại Hội An, tỉnh Quảng Nam tiếp tục bị sạt lở.
Kéo dài từ khu vực bãi tắm Cửa Đại lên hơn 300 mét.
Biển đã lấn sâu vào đất liền 4 mét, có đoạn sâu tới 10 mét.
Những hàng cọc bê tông được các khách du lịch làm dù che cho du khách đã trơ cọc.
Mặc dù tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực tìm giải pháp khắc phục và tiến hành kè tạm, song cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Tình trạng sạt lở vẫn tiếp tục diễn ra ngày càng nghiêm trọng, đe dọa nhiều khu du lịch ven biển và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử vụ án giết người sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đối với Trương Văn Trung sinh năm 1984, trú tại xã Pró, huyện Đơn Dương và tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đối với Lê Văn Diệp sinh năm 1986, trú tại xã Quảng Lập, huyện Đơn Dương.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn từ trước nên khoảng 20 h 30 phút ngày 31 tháng 7 năm 2014.
Đối tượng Trung mang theo một khẩu súng đến nhà anh Trần Văn Thịnh tại xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương để thanh toán.
Khi anh Thịnh ở trong nhà, Trung đã dùng súng bắn một phát qua kính cửa trúng vào mặt của anh Thịnh.
Rồi cầm súng chạy về nhờ Lê Văn Diệp giấu hộ.
Ngay sau đó anh Thịnh được đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 22.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án 11 năm tù đối với Trương Văn Trung về hành vi giết người.
Và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Hai tháng tù đối với Lê Văn Diệp về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa bắt giữ 5 đối tượng chuyên cướp giật trên địa bàn.
Vào khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 9, Chu Mạnh Ngọc, Chu Văn Trường, Chu Văn Phương.
Nguyễn Văn Quyết, Phạm Văn Bình, Phạm Văn Đông đều ở Đồng Hóa Kim Bảng.
Đi ba xe mô tô phân khối lớn khi đến địa phận tổ 2 thị trấn Ba Sao.
Phát hiện một đôi nam nữ đi mô tô cùng chiều.
Ngay lập tức chúng đã điều khiển xe máy áp sát và dùng tay giật túi sách của người phụ nữ.
Bên trong có một chiếc điện thoại di động, 2 triệu đồng, 90 đô la Mỹ và một số giấy tờ khác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt được 5 đối tượng, đối tượng Đông đang bỏ trốn.
Qua đấu tranh khai thác, năm đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp giật.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng và một số huyện giáp danh.
Chuyển sang tin quốc tế, hãng Dogan News đưa tin vào sáng ngày hôm nay.
Một tàu chở hơn 230 người di cư đã bị chìm ở ngoài khơi Thổ Nhĩ Kỳ trên biển Aegean.
Làm ít nhất 22 người thiệt mạng, những người còn lại đã được cứu sống.
Chiếc tàu chở người di cư đang trong hành trình.
Đến đảo Kos gần đó thuộc Hy Lạp.
Cùng ngày, cảnh sát Hungary thông báo số người di cư vào nước này trong năm nay đã vượt mức 200.000 người.
Hiện Hungary trên thực tế đã phong tỏa biên giới với Serbia để ngăn chặn dòng người di cư ồ ạt đổ vào.
Chủ yếu là tìm cách đến một nước Tây Âu như Đức và Thụy Điển.
Trong lúc các nhà lãnh đạo vẫn chưa tìm được giải pháp chung cho toàn châu Âu.
Đối mặt với làn sóng người di cư ngày càng tăng.
Đã có thêm nhiều nước châu Âu áp dụng các biện pháp mạnh nhằm kiểm soát biên giới.
Vào ngày 14 tháng 9, Cộng hòa Séc đã điều thêm 200 nhân viên cảnh sát.
Đến tăng cường kiểm soát các tuyến đường sắt xa lộ chính và đường mòn.
Dọc theo khu biên giới phía nam giáp với Áo.
Nhằm giám sát số lượng lớn người di cư có thể tìm cách vượt biên.
Một loạt nước khác như Croatia, Áo, Slovakia, Ba Lan cũng có động thái siết chặt an ninh biên giới.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh David Cameron ngày 15 tháng 9 cho hay.
Nước này sẽ tiếp nhận 20.000 người tị nạn Syri trực tiếp.
Từ các trại tị nạn ở Jordani và các nơi khác. Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.